Mặc dù đang chấp hành án tại trại giam Hà Nam, Bộ Công an, tuy nhiên Nguyễn Đức Sinh trú tại huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi vẫn tiếp tục phạm tội.
Đối tượng vừa bị Tòa án Nhân dân huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam đưa ra xét xử sơ thẩm về tội cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, trong quá trình cải tạo, phạm nhân Nguyễn Đức Sinh có mâu thuẫn với phạm nhân Hà Huy Hoàng ở cùng buồng giam.
Mặc dù đã được cán bộ trại giam giáo dục thuyết phục, nhưng ngày 8 tháng 4 năm 2019, tại sân buồng giam IA2, trại giam Hà Nam, Bộ Công an, Sinh đã dùng dụng cụ lao động đâm nhiều nhát vào phạm nhân Hà Huy Hoàng, làm Hoàng bị thương, thiệt hại 20% sức khỏe.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Đức Sinh 3 năm 6 tháng tù.

Sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bất ngờ kiểm tra quán bar Ozone nằm trong khách sạn Central Park.
Đóng tại số 128 đường Nguyễn Ái Quốc, phường Tân Tiến, thành phố Biên Hòa và phát hiện hàng trăm thanh thiếu niên nghi dương tính với ma túy.
Khi lực lượng công an bất ngờ ập vào kiểm tra quán bar Ozone nằm ở tầng 4 của tòa nhà khách sạn, đã phát hiện bên trong có hàng trăm thanh thiếu niên đang tụ tập hát nhảy trong tiếng nhạc lớn.
Qua kiểm tra tại hiện trường, lực lượng công an đã phát hiện hàng chục gói bột màu trắng.
Viên nén màu hồng được các đối tượng vứt vương vãi xuống nền nhà.
Trên một số bàn phát hiện nhiều dụng cụ nghi sử dụng ma túy.
Sau khi lập biên bản, lực lượng công an đã đưa hơn 250 người về trụ sở công an thành phố Biên Hòa để thử ma túy.
Qua test nhanh đã phát hiện 145 người dương tính.
Liên quan tới vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Bước đầu cơ quan công an xác định công ty Alibaba do Nguyễn Thái Luyện cầm đầu đã lừa hơn 6.
Khách hàng để chiếm đoạt hơn 2.500 tỷ đồng.
Quá trình khám xét công ty địa ốc Alibaba, cơ quan điều tra cho biết đã thu giữ hàng trăm thùng hồ sơ.
Giấy tờ liên quan đến hoạt động của công ty.
Đáng nói trong đó có 9 tỷ đồng tiền mặt, 20 thỏi vàng kim loại.
Xác định tài sản khác là 600 hectare đất mà công ty này thu mua ở nhiều địa phương.
Hiện website chính thức và các trụ sở của Alibaba đều đã đóng cửa.
Một mặt công ty này vẫn đang tìm mọi cách thuyết phục khách hàng nếu cam kết không tố cáo.
Sẽ được công ty tìm cách trả tiền.
Nhưng mặt khác, đại diện của công ty Alibaba lại khẳng định tiền đã bị công an thu giữ.
Không thể trả lại cho các nạn nhân.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của chúng tôi.